Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Tại tỉnh Bình Phước vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử sơ thẩm.
Tuyên bị cáo Lê Công Minh, 35 tuổi, mức án tử hình về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lê Công Minh và Phạm Thị Phục Hưng có quan hệ tình cảm với nhau.
Tuy nhiên trong thời gian quen biết, hai người thường xảy ra mâu thuẫn và Minh thường đánh Hưng.
Nên bà Trần Thị Kim Phượng là mẹ của Hưng nhiều lần đuổi Minh ra khỏi nhà khi Minh đến nhà chơi.
Vào khoảng 16 h chiều ngày chín tháng 2 năm 2021, sau khi đã uống rượu.
Minh nhờ bạn trở đến nhà Hưng để lấy xe máy trả cho bạn.
Tới nơi, Minh gặp bà Phượng thì bị bà Phượng nắm tóc và đánh vào vùng đầu của Minh.
Lúc này Hưng từ trong nhà tắm chạy ra can ngăn.
Sau đó, Minh lấy một con dao bấm trong túi quần, đâm liên tiếp nhiều nhát vào người bà Phượng.
Hưng trong lúc can ngăn cũng bị Minh cầm dao đâm thấu ngực, bụng đã khiến cả hai tử vong.
với hành vi giết người hưng đã đánh bà phượng
Vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Hữu Sang sinh năm 1994.
Trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi trên.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào khoảng 19 h ngày 7 tháng 2.
Sang điều khiển xe mô tô đến nhà anh Nguyễn Văn Hương để đòi số tiền nợ 900 đồng.
Tại đây hai người xảy ra mâu thuẫn.
Hương dùng cây sắt đập vào xe và đánh Sang, Sang đã rút dao đâm trúng vào ngực của Hương.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng Hương đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại một nhà trọ ở phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án.
Chống người thi hành công vụ liên quan đến một phụ nữ lăng mạ.
Cản trở tổ công tác giao thông khi mà đang làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 11 h 20 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Bá Thước gồm 6 đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông.
Phát hiện Nguyễn Thị Ngọc Lan, chú tại huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm. Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe.
Thông báo cho chị Lan biết lỗi vi phạm và tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Quá trình lực lượng chức năng lập biên bản, Nguyễn Thị Ngân, mẹ chồng của Lan đến xin tổ công tác không lập biên bản đối với Lan nhưng không được chấp nhận nên Ngân.
Đã có hành vi giật vò nát biên bản vi phạm hành chính, chửi bới.
Dùng tay đánh các đồng chí trong tổ nên đã bị tổ công tác khống chế.
Thưa quý vị, lợi dụng địa hình hiểm trở có nhiều lối mòn qua biên giới.
Các đối tượng đã câu kết mua bán trẻ em sang Trung Quốc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã triển khai các phương án đấu tranh phá thành công chuyên án mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2 tại khu vực biên giới xóm Tình Quốc, xã Cần Nông, huyện Hà Quảng.
Lực lượng chức năng phát hiện một xe ô tô đang đỗ bên đường.
Thấy một đôi nam nữ bế một bé trai sơ sinh 15 ngày tuổi đi bộ vào hướng mốc 619.
Qua kiểm tra đối tượng Lê Thị Mỹ Lệ và Phạm Thành Sinh cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Câu kết với hai công dân Trung Quốc tên là Doãn Hiểu Long và Phùng Lệ.
Tên thường gọi là Ali, đang thực hiện buôn bán người sang biên giới.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Ban chuyên án bắt giữ thêm hai đối tượng có liên quan là Lý Thị Anh Thư.
chú tại tỉnh Trà Vinh và Lê Thị Thanh, chú tỉnh Lâm Đồng.
Hai đối tượng này sau khi đã hỗ trợ cả nhóm di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thành phố Bắc Cạn tiếp tục thăm dò tin tức để đưa cháu bé qua biên giới.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Oai Phong.
chú tại tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Trí Thắng chú tại tỉnh Trà Vinh.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản có liên quan đến.
Vụ việc, cơ quan công an đang truy bắt đối tượng Phạm Văn Đô, trú tại tỉnh Kiên Giang để xử lý.
Đô và Thắng là những đối tượng không nghề nghiệp đến địa bàn huyện Trảng Bom.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật.
Khi đi đến địa bàn xã Bình Minh, phát hiện một người dân đang lưu thông trên đường.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền, chúng điều khiển xe áp sát rồi giật sợi dây chuyền.
Thắng bị người dân bắt giao cho công an xử lý, còn Đô đã nhanh chân tẩu thoát.
Và qua điều tra mở rộng.
Thắng khai nhận cùng với Phong thực hiện một vụ cướp giật ở xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Ngoài ra, từ đầu năm 2023 đến nay đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai có 22 xã thị trấn, địa bàn trải rộng.
Và giáp danh với nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.
Ở thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm, tệ nạn xã hội.
Thường diễn biến phức tạp, khó lường, nhất là các loại tội phạm liên quan đến trộm cắp tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây dối trật tự công cộng. Và để giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Công an huyện Văn Bàn đã tăng cường công tác đấu tranh.
Bên cạnh đó, nắm chắc tình hình địa bàn, giải quyết rứt điểm các vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở.
Xã Dương Quỳ, huyện Văn Bàn, lực lượng công an xã đã đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát động nhân dân nêu cao ý thức phòng chống và tố giác tội phạm.
Nhờ đó, cơ bản tình hình an ninh trật tự được giữ vững, các hành vi vi phạm pháp luật từng bước được đẩy lùi.
Trong năm 2022, công an xã đã phát hiện, xác minh, triệt phá 3 điểm mua bán trái phép chất ma túy.
Xử lý hình sự 3 đối tượng. Đặc biệt, từ đầu năm 2023 đến nay đã tăng cường công tác lập hồ sơ, đưa 10 đối tượng đi cai nghiện tập trung.
Có một số công dân là con em ở trên địa bàn là mắc tệ nạn sử dụng.
Trái phép chất ma túy khi quay về địa phương.
Về lĩnh vực này thì chúng tôi cũng tăng cường công tác lập hồ sơ quản lý.
Đối với người sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Báo cáo lãnh đạo công an huyện để trực tiếp sẽ triệt phá các điểm ma túy nhỏ lẻ.
Còn những điểm có biểu hiện phức tạp thì sẽ trao đổi với đội nghiệp vụ.
Rồi là báo cáo lãnh đạo công an huyện để tăng cường lực lượng để triệt phá để nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự ở trên địa bàn.
Nắm chắc địa bàn cơ sở.
Lực lượng công an huyện cũng tập trung công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Hoạt động liên tỉnh, manh động, sử dụng vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Hai đối tượng Quách Hữu Vinh và Nguyễn Văn Trường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn bắt giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Em do thiếu tiền, em nảy sinh ý đồ trộm cắp tài sản.
Đi qua Văn Bàn thì thấy người dân sơ hở xe máy thì mình nảy sinh ý định lấy xe máy. Em quen Vinh thì giờ trong trại cải tạo thì em rủ Vinh cùng thực hiện trộm cắp với mình.
Chủ yếu là các loại tội phạm truyền thống, tập trung chủ yếu các nhóm tội phạm như là trộm cắp tài sản.
Cố ý gây thương tích và đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Từ cái nhận định đó thì chúng tôi sẽ tham mưu cho lãnh đạo đơn vị triển khai các chương trình kế hoạch công tác.
Để bám nắm tình hình địa bàn, tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật.
Cũng như là tố giác tội phạm.
Từ ngày 15 tháng 11 đến nay, Công an huyện Văn Bàn đã phát hiện 19 vụ việc, bắt giữ 23 đối tượng.
Liên quan đến trật tự xã hội, ma túy, kinh tế, tham nhũng, buôn lậu và tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường.
Chúng tôi một mặt là làm tốt công tác tuyên truyền, phòng ngừa và nghiệp vụ phòng ngừa xã hội.
Thế nhưng mà một mặt thì chúng tôi tập trung bố trí rồi phân công giao nhiệm vụ cho lực lượng.
Cảnh sát điều tra phòng chống tội phạm. Thế rồi gắn cái trách nhiệm của đồng chí trưởng công an xã là người đứng đầu.
Vào với cái việc mà kéo giảm tội phạm với sức mạnh đủ cần thiết để mà sẵn sàng trấn áp, xử lý các loại tội phạm theo đúng quy định pháp luật.
Với phương châm phòng ngừa là chính, từ lãnh đạo chỉ huy đến cán bộ cơ sở đều ý thức chủ động trong thực hiện nhiệm vụ.
Vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên địa bàn huyện Văn Bàn đã đạt hiệu quả rõ rệt.
Nhận được sự tin yêu, ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Công an thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa tổ chức trao trả tài sản cho em Quách Thảo Nguyên.
Học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở thị trấn Thới Bình và người nhặt được tài sản là một chiến sĩ công an.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 20 tháng 2, anh Nguyễn An Huy đến công an thị trấn Thới Bình trình báo về việc.
Trong quá trình tham gia hoạt động thể dục thể thao tại khu vực khóm 2 thị trấn Thới Bình.
Huy có nhặt được chiếc lắc tay khoảng 2,5 chỉ vàng 18K trị giá trên 9 triệu đồng.
Công an thị trấn Thới Bình đã nhanh chóng xác minh và tìm được người mất tài sản là em Quách Thảo Nguyên.
Đến trưa cùng ngày, trước sự chứng kiến của công an thị trấn Thới Bình.
Anh Nguyễn An Huy đã trao trả tài sản cho em Quách Thảo Nguyên.
Được biết Huy là chiến sĩ nghĩa vụ đang công tác tại đội cảnh sát thi hành án và hỗ trợ tư pháp công an huyện Thới Bình.
Việc nhặt được của rơi trả lại cho người mất là một hành động đẹp, tấm gương sáng.
Cần được biểu dương khen thưởng và lan tỏa trong cuộc sống.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, hoàn thành sứ mệnh cứu hộ cứu nạn quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong đêm qua, năm chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở về với niềm vui vỡ hòa cảm xúc của người thân và sự đón tiếp của lãnh đạo công an thành phố.
Chúng tôi đã gặp gỡ một số chiến sĩ và lắng nghe những chia sẻ.
Từ chính những người trong cuộc cũng như từ người thân của họ.
Tìm đến gia đình thiếu tá Nguyễn Hữu Đạo, người được mệnh danh khắc tinh của lửa.
Là một trong năm chiến sĩ tinh nhuệ nhất đã được ban giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cử sang làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi không khỏi bất ngờ trước cuộc sống gia đình anh.
Mặc dù có 3 thế hệ với 5 nhân khẩu, thế nhưng gia đình anh Đạo vẫn ở trong một căn hộ.
Chỉ rộng khoảng 20 m2 tại khu nhà liền kề cũ quận 4.
Sau 10 ngày chiến thắng sự khắc nghiệt của thời tiết, không ngại gian khổ, nguy hiểm.
Và chiến đấu bền bỉ bên đống đổ nát, lại với các bữa ăn qua loa toàn bánh mì hay mì gói.
Khiến năng lượng bị giảm sút. Thế nhưng bữa cơm đầu tiên khi trở về ăn cùng gia đình lại hết.
Sức giản dị. Thay vào đó, được bình an trở về là niềm vui lớn nhất cho tất cả thành viên.
Đối với tôi cũng như ông xã là cái chuyến đi lần này về thì cái điều mà khen thưởng.
Thì không quan trọng, chỉ một phần nào đó thôi. Còn cái mong mỏi thì ông xã là bình an.
Trở quay về đó là điều hy vọng lớn nhất của gia đình.
Thực tế chưa từng có tiền lệ, không hề có sự chủ động hay biết trước địa hình.
Và mức độ nguy hiểm ra sao. Nhưng với ý chí chiến đấu của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa.
Cháy và cứu nạn cứu hộ thì nơi nguy hiểm người khác thường chạy ra, còn mình tìm cách chạy ngược trở.
Vào để làm sao cứu được cái còn trong cái mất một cách nhanh chóng, tốt nhất, không chỉ với đồng bào.
Mình mà với bạn bè quốc tế cũng sẵn sàng dũng cảm chiến đấu quên thân.
Làm nhiệm vụ cũng có thể là quên hết những cái nguy hiểm, làm sao để nhanh nhất, kịp thời nhất để đưa được những cái nạn nhân đó ra.
Ngoài. Thì sau đó thì mình đưa được những nạn nhân ra bên ngoài, xong mình nhìn ngược lên thì mình mới thấy là sao mà mình lúc này mình quên những cái nguy hiểm đó mà mình vẫn làm. Đó. Thì lúc này mình đưa được ra rồi thì mình cảm thấy là cái lương tâm của mình thì cảm thấy là thoải mái rồi. Mình nhìn ngược lại lên trên là mình thấy lỡ là nó có bị sập thì lúc này.
Mình cũng đi theo người ta luôn.
Đội công tác là đào một cái đường hầm nhỏ.
Để chui vào.
Và khi chui, cứ chui vào được 1 hoặc 2 mét là.
Chúng tôi là đều tương tác với nạn nhân.
Để mình đánh giá.
Tình trạng của nạn nhân như thế nào.
Để mình đưa ra một phương án thích hợp nhất.
Thì mình hỏi nạn nhân là hello.
Thì nạn nhân trả lời lại hello rất là rõ.
Và mình hỏi bạn khỏe không?
Thì bạn trả lời bằng tiếng Anh rất nói là ok khỏe.
Rồi mình gõ vào tường thì bạn gõ lại.
Nạn nhân gọi lại thì lúc đó là.
Mình rất là vui.
Và cứ thế là đào, anh em đào tay, móng tay, móng.
Móng tay đồ đổ máu hết bằng tay.
Mà không biết đau mà cứ thế mà đào.
Và khi tiếp cận được nạn nhân thì.
Đưa ra thì tất cả chúng tôi không ai.
Ai kìm được nước mắt hết.
Chúng tôi là rơi nước mắt vì quá hạnh phúc.
Nước mắt không phải nước mắt đau khổ mà gọi được mắt sung sướng.
Tham gia là một cái niềm vinh dự cho bản thân.
Cho nên giờ nếu mà có 10 vụ, 20 vụ hoặc trăm vụ.
Thì bản thân tôi là đều xung phong đi đầu.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng phối hợp.
Cùng nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Tham gia hoạt động tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đối với thảm họa thiên tai.
Ở một nơi có mức độ thiệt hại khủng khiếp.
Và thời tiết khắc nghiệt âm độ.
Thể hiện trách nhiệm, góp phần nâng cao.
Vị thế hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Trên trường quốc tế.
Khẳng định Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy.
và là thành viên tích cực, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Trên hết, đó là mệnh lệnh từ trái tim.
Là tình yêu thương nhân loại.
Là tấm lòng thương người như thể thương thân.
Trong hoạn nạn có nhau.
Những nghĩa cử cao đẹp này.
Chính là truyền thống văn hóa tốt đẹp bao đời nay.
Của dân tộc Việt Nam.
Tục với những thông tin nhanh về an ninh trật tự.
Công an quận 8 tp hcm.
Đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Cửa hàng khăn giấy trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7.
Vụ cháy xảy ra vào trưa nay 20 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, gần 12 giờ cùng ngày.
Người dân thấy cháy tại tầng 3 sân thượng căn nhà.
Cũng là cửa hàng khăn giấy trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8.
Nên hô hoáng dập lửa.
Công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Ngọn lửa bùng phát mạnh.
Từ xa người dân có thể thấy cột khói đen bốc lên cao.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 8.
Điều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ngăn chặn cháy lan.
Đám cháy được dập tắt sau đó.
Nhưng nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi.
Ghi nhận đám cháy không gây thương vong về người.
hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy
Đang được công an tiếp tục làm rõ.
Còn công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ các đối tượng.
Là Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đối tượng Nguyễn Tây Hào sinh năm hai nghìn.
Hộ khẩu thường trú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Để điều tra hành vi cướp tài sản.
và đối tượng nguyễn văn kem sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, do nghiện ma túy.
thu đánh bạc qua mạng và không có việc làm.
Nên các đối tượng Khoa và Hào.
Đã rủ nhau đi cướp tài sản của người dân.
Cả hai chuẩn bị hung khí.
Rồi đi đến các đoạn đường vắng để tìm những người đi khuya một mình.
Hoặc các cặp tình nhân tâm sự ở những đoạn đường vắng để cướp tài sản.
Khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 2.
Đối tượng Khoa và Hào.
Đi đến đoạn đường vắng thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
và phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô đi một mình.
Nên đã áp sát dùng dao khống chế.
Cướp một xe mô tô, hai điện thoại di động.
9 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi gây án, cả hai nhanh chóng tẩu thoát.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã xác định bắt giữ đối tượng Khoa và Hào.
Đồng thời thu giữ tại nơi ở của các đối tượng.
Tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Một số tan vật của vụ án.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Cùng với thủ đoạn trên, chỉ trong thời gian.
Từ đầu tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt.
Các đối tượng thực hiện ba vụ cướp tài sản.
Tài sản cướp được các đối tượng đem bán.
Cho Nguyễn Văn Kem lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một.
Thông báo ai là nạn nhân của các đối tượng.
Có đặc điểm như trên.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một.

Gặp điều tra viên Võ Thục Sinh.
Để phối hợp giải quyết.
Một số thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo.
Đến tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp, hộ gia đình và cá nhân.
Đang được nhà nước cho thuê đất thuê mặt nước.
Trên địa bàn thành phố.
Về chính sách giảm tiền thuê đất thuê mặt nước.
của năm hai nghìn hai mươi hai
Đối với các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Cụ thể, mức giảm là 30% tiền thuê đất, thuê mặt nước.
tính theo số tiền phế nộp của năm hai nghìn hai mươi hai
Riêng số tiền thuê còn nợ.
của các năm trước hai nghìn hai mươi hai
Sẽ không được giảm.
Người thuê đất thuê mặt nước.
Cần nộp hồ sơ đề nghị giảm tiền thuê đất, thuê mặt nước.
Gửi đến các chi cục thuế nơi có đất.
Hoặc ban quản lý khu kinh tế, khu công nghệ cao.
Người nộp hồ sơ giảm tiền thuê đất thuê mặt nước.
Có thể nộp bằng phương thức điện tử trực tiếp.
Hoặc qua bưu điện.
Bao gồm giấy đề nghị giảm.
Thời gian nộp đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Người thuê đất thuê mặt nước.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính trung thực chính xác của thông tin.
Và đề nghị giảm tiền thuê đất thuê mặt nước của mình.
Đảm bảo đúng đối tượng được giảm tiền thuê đất thuê mặt nước.
Theo quy định.
Còn theo báo cáo của Bộ Xây dựng.
Đến nay cả nước mới hoàn thành hơn 300 dự án.
Nhà ở xã hội khu vực đô thị.
Và nhà ở công nhân khu công nghiệp.
Với khoảng 155.800 căn.
Con số này quá khiêm tốn.
So với nhu cầu của các địa phương về nhà ở.
Dành cho người thu nhập thấp và công nhân khu công nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có gần 100 dự án nhà ở xã hội.
Riêng năm 2022.
Có 10 dự án được khởi công.
Nhưng chỉ có một dự án hoàn thành ở quận Thủ Đức.
Quy mô 260 căn.
Còn lại 9 dự án vẫn đang ì ạch.
Với quy mô gần 11.500 căn.
Trong đó có 1.400 căn cho công nhân thuê.
Theo thông tin từ Sở Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Qua rà soát.
Năm 2022 có 18 dự án đang có vướng mắt.
Đang được giải quyết thủ tục đầu tư xây dựng.
Là đơn vị nhiều năm gắn bó với phân khúc.
Nhà ở xã hội.
Ông Lê Hữu Nghĩa cảm nhận rõ nét những khó khăn.
Trong việc thực hiện dự án nhà ở xã hội.
Trong đó phần nhiều là vướng các vấn đề pháp lý.
Hiện nay chúng tôi thực hiện toàn bộ.
Theo quy trình của một dự án nhà ở thương mại.
Đồng thời chúng tôi.
Phải giải quyết thêm một số quy trình riêng.
Của nhà ở xã hội nữa.
Tại Sở Kế hoạch Đầu tư khi chấp thuận đầu tư cho chúng tôi.
Thì trong luật đầu tư.
Cũng như Nghị định 31.
Có quy định là đánh giá sự phù hợp.
Về cái dự án đó.
Đối với cái vị trí chúng tôi xin.
Mà các cơ quan căn cứ.
Là phải phù hợp mới được chấp thuận đầu tư.
Mà khi chúng tôi đã tăng hệ số.
Lên thì đâu gọi là phù hợp.
Vậy dẫn đến Sở Kế hoạch Đầu tư không chấp thuận đầu tư chúng tôi.
Yêu cầu phải chừng nào?
Phải điều chỉnh quy hoạch cục bộ xong.
Thì mới được chấp thuận đầu tư.
Theo quy định, dự án nhà ở thương mại.
Ở các đô thị từ loại 3 trở lên.
Phải dành 20% quỹ đất.
Để xây dựng nhà ở xã hội.
Quy định này dẫn đến việc bố trí quỹ đất không phù hợp.
Với chương trình kế hoạch phát triển nhà ở của địa phương.
Quy hoạch kế hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch đô thị.
Dẫn đến quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Trong thời gian qua thiếu nhiều so với nhu cầu.
Và không tạo được sự chủ động cho địa phương.
Chúng ta phải nhìn bức tranh tổng thể về quy hoạch trước.
Từ thành phố cho tới địa phương.
Tức là quận huyện.
Chúng ta có những quỹ đất.
Và nhà ở xã hội thì chúng ta không thể nào là phân lô.
Giống như nhà phố, nhà ở riêng lẻ được.
Và chúng ta nghĩ bài toán là.
Nó là những nhà ở cao tầng.
Nhà ở chung cư thấp tầng và cao tầng, vân vân.
Cho nên chúng ta phải nhìn bức tranh đồng bộ.
Là về quy hoạch.
Chúng ta phải có những kế hoạch cụ thể rõ ràng.
Nhà ở xã hội thì chúng ta không thể nào.
Nó nằm ở vị trí đắc địa, ở vị trí trung tâm đường.
Chúng ta phải chuẩn bị sẵn về trước.
Là cái quỹ đất.
Còn nếu không có quỹ đất ở Đà Nẵng.
Thì cơ quan quản lý nhà nước cần xem xét.
Ở một cái góc nhìn nào khác để tạo ra.
Cái quỹ đất họ.
Ví dụ những cái chung cư, những cái nhà máy.
Mà chúng ta không còn hoạt động hiệu quả nữa.
Thì cái quyền hành.
Của cơ quan quản lý nhà nước trong cái việc.
Nếu quy hoạch đó làm khu dân cư và đô thị.
Thì như vậy chúng ta mới có quỹ đất.
Chứ còn không mà chúng ta chấp vá kiểu này tôi nghĩ khó lắm.
Bên cạnh đó.
Các đối tượng thụ hưởng chính sách nhà ở xã hội.
Phải đảm bảo đủ ba điều kiện.
Chưa có nhà ở, phải cư trú trên địa bàn tỉnh.
Có nhà ở xã hội, thu nhập không thuộc diện.
Phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Và phải được các cơ quan có thẩm quyền thẩm định.
Những quy định này khiến người dân và chính quyền.
Phải thực hiện nhiều thủ tục giấy tờ.
Khó khăn trong việc xác nhận các điều kiện.
Thêm một bất hợp lý nữa là giá bán cho thuê.
Thuê mua nhà ở xã hội.
Chưa tính đến các chi phí khác như chi phí tổ chức bán hàng.
Chi phí quản lý doanh nghiệp.
Trong khi lợi nhuận định mức không vượt quá 10%.
Nên khó thu hút được doanh nghiệp.
Nhà ở xã hội chúng ta quy định.
Là lãi suất là 10 đến 15.
Tùy theo đối tượng mua hay thuê.
Vậy một dự án nhà ở xã hội.
Phê duyệt dự án kéo dài hơn 3 năm.
Xây dựng 2-3 năm nữa.
Dạy hơn 5 năm.
Mà lợi nhuận 10% chúng ta chia lại cho 5 năm.
Vậy mỗi một năm họ có lợi nhuận có 2% thôi.
Chính cái điều này.
Mà rất ít doanh nghiệp tham gia làm nhà ở xã hội.
Mà chúng ta có một cái biên độ như vậy.
Thì rõ ràng là.
Nhà đầu tư họ tính toán rất nhiều các khía cạnh.
Và người ta sẽ quan tâm tới là gì?
Và khi đầu tư vào thì.
Cái nguồn cái.
Cái sản phẩm.
Từ lúc mà được hình thành.
Cho tới tay người tiêu dùng.
Thời gian nó phải ngắn.
Dòng vốn của họ sẽ.
Lưu thông nhanh hơn.
Quá trình phát triển nhà ở xã hội.
Thời gian qua cho thấy còn quá nhiều bất cập vướng mắt.
Ảnh hưởng lớn đến công tác đầu tư xây dựng.
Loại hình nhà ở này.
Đặc biệt là các vấn đề rắc rối thủ tục hành chính.
Trong khi đó, nhu cầu cấp bách về nhà ở xã hội.
Nhà giá rẻ, nhà cho công nhân khu công nghiệp.
Từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Lên tới 2,6 triệu căn.
Do đó cần cấp bách tháo gỡ khó khăn.
Để đáp ứng nhu cầu người dân.
Một thông tin tích cực cho ngành du lịch.
Chuyên trang du lịch The Travel.
Vừa công bố 10 điểm đến hấp dẫn nhất.
Tại châu Á dành cho du khách.
Dựa trên sự đa dạng của ẩm thực đường phố.
Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ hai trong danh sách này.
Chuyên trang The Travel.
Chia sẻ sự gắn kết chặt chẽ của ẩm thực đường phố.
Trong phong cách sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng và tại Việt Nam nói chung.
Trong khi hầu hết mọi người có thể thưởng thức món bánh mì.
Cháo mực hay thịt xá xíu từ các nhà hàng kiểu truyền thống.
Thì những chiếc ghế và bàn nhựa.
Trên vỉa hè đường phố là nơi người dân địa phương.
Thích dùng bữa hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, du khách có thể thuê một chiếc xe máy.
Và lướt qua nhiều con phố.
Để có những trải nghiệm ẩm thực đường phố không giống bất kỳ nơi nào khác.
Điểm đến về ẩm thực đường phố.
Được xếp đầu tiên trong danh sách này là Delhi, Ấn Độ.
Tiếp sau đó là các gợi ý không kém phần hấp dẫn.
Lần lượt là Osaka, Nhật Bản.
Seoul Hàn Quốc, Singapore.
Và Hồng Kông, Trung Quốc.
Công an huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bắt quả tang Đặng Thị Việt Hoài.
Trú tại xã Liêng Srong.
Đang có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép động vật hoang dã.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ vào ngày 19 tháng 2.
Các lực lượng nghiệp vụ bất ngờ kiểm tra.
Nhà của Đặng Thị Việt Hoài.
Phát hiện trong các chuồng trại trong khuôn viên.
Đang nhốt 26 cá thể chồn hương.
Ba cá thể rắn.
Trong đó có hai cá thể rắn hổ chúa. Sau.
Cá thể gà rừng.
Bảy cá thể rúi.
Một cá thể gà lôi.
Ngoài ra trong các tủ đông, lực lượng chức năng còn phát hiện.
Kg thịt sóc.
kg heo rừng.
Bốn kg gà rừng.
Và ba cá thể trồn đã chết.
Làm việc với cơ quan công an.
Đặng Thị Việt Hoài khai nhận số động vật hoang dã trên.
Do đối tượng mua gom từ nhiều người đi săn.
Bẫy để bán lại kiếm lời.
Một số cá thể rúi chồn.
Thì do đối tượng mua giống về nuôi.
Tuy nhiên chưa được cơ quan nhà nước cấp phép nuôi nhốt.
Sáng ngày 20 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với bị can.
Trần Quy Nghi.
Trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
vào ngày mười bảy tháng hai
Trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Long.
Tổ công tác chống buôn lậu công an.
Thành phố Long Xuyên phát hiện nghi.
Điều khiển xe mô tô có cất dấu.
Bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Đưa Nghi cùng phương tiện và tang vật về trụ sở làm việc.
Trước đó khi Nghi đang vận chuyển

Thì bị lực lượng cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Long Xuyên bắt quả tang.
Vào ngày 13 tháng 12 năm 2021.
Nghi đã từng bị xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là 40 triệu đồng.
Về hành vi buôn bán hàng cấm.
Nhưng Nghi chưa chấp hành nộp phạt.
Theo quy định mà nay lại tiếp tục tái phạm.
Thưa quý vị, than đá, xăng dầu và vật liệu xây dựng.
Như cát sỏi hay là những mặt hàng.
Có giá trị lớn thì được các đối tượng.
Buôn lậu, vận chuyển bằng đường trên biển.
Những tàu siêu trường siêu trọng.
Để tiêu thụ tại thị trường trong nước.
Và bán sang Trung Quốc.
Và chỉ trong 3 năm từ năm 2021.
Đến tháng 2 năm 2000.
Thì lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Đã bắt giữ và xử lý.
Nhiều vụ vận chuyển than đá và vật liệu xây dựng.
Như là cát sỏi trái phép.
Trên các vùng biển từ Việt Nam.
Vùng biển giáp danh tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Ba chiếc xà lan vận chuyển gần 2 triệu tấn than này.
Đã bị cảnh sát biển Việt Nam bắt giữ.
Khi đang trên đường đi tiêu thụ.
Ngay lập tức, chủ tàu đã đưa ra bộ giấy tờ.
Liên quan đến lượng hàng hóa trên.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Số giấy tờ này nhanh chóng được xác minh là giả mạo.
Các đối tượng liên quan đến buôn lậu gian lận thương mại.
Nói chung và trong đấy là các đối tượng liên quan đến.
Các mặt hàng như là than khoáng sản.
Cũng như là mặt hàng xăng dầu.
Thủ đoạn của chúng thì tập trung vào.
Thứ nhất là lợi dụng cái điều kiện thời tiết.
Đêm tối, sương mù biển động.
Vùng biển rộng thì sẽ tiến hành hoạt động.
Để tránh cái sự tuần tra kiểm tra kiểm soát.
Của các cơ quan chức năng.
Cái thứ hai nữa là cái thủ đoạn.
Chúng sử dụng cái hóa đơn quay vòng.
Và khai báo sai so với thực tế.
Hàng hóa chạy trên tàu.
Cái thứ ba nữa là.
Và cái thủ đoạn nữa của các đối tượng là.
Thường là khi mà chúng vận chuyển.
Về đến pháo số 0.
Thì các đối tượng sẽ liên hệ với.
Các đầu mối ở trong nội địa.
Ra sẽ xé nẻ hàng hóa.
Để vận chuyển vào tiêu thụ.
Để tránh cái sự kiểm tra tập trung.
Của các cơ quan.
Theo ghi nhận.
Mấy năm trước đây.
Tại vùng biển phía Bắc.
Nóng tình trạng buôn lậu khoáng sản.
Như than đá, xăng dầu.
Thì thời gian gần đây.
Tình trạng vận chuyển vật liệu xây dựng.
Như cát, đá, xi măng.
Đang có dấu hiệu gia tăng.
Khi mà cuộc chiến giữa Nga và Ukraine.
Diễn ra thì vấn đề.
Vân vân là vấn đề hết sức phức tạp.
Vấn đề buôn lậu xăng dầu trên biển.
Hiện nay chúng tôi đang xác định là một cái điểm nóng.
Cái điểm nóng thứ hai.
Là cái vấn đề là.
Khoáng sản của chúng ta.
Chảy máu ra nước ngoài.
Cái thứ ba.
Là các cái hàng lương thực thực phẩm.
Thực phẩm thôi.
Thực phẩm trôi nổi trên thị trường.
Không có nguồn gốc nhập khẩu vào Việt Nam.
Bằng đường biển.
Nên chúng tôi phải có cái biện pháp đấu tranh.
Không khoan nhượng trước mọi đối tượng hoạt động trên biển.
Bên cạnh các tàu siêu trường siêu trọng.
Ghi nhận của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cũng cho thấy.
Các đối tượng đã sử dụng cả những chiếc tàu nhỏ.
Và thường xuyên thay đổi số hiệu tàu.
Giả danh tàu dịch vụ hậu cần thủy sản.
Để chở hàng hóa trái phép.
Là xăng dầu, than cám và cả vật liệu xây dựng.
Ngoài ra, chúng thường xuyên quay vòng hóa đơn.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Đồng thời khi bị phát hiện.
Thì thực hiện hành vi chống trả để chạy trốn.
Gây không ít khó khăn trong công tác đấu tranh.
Nhằm bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư.
Thì từ hôm nay ngày 20 tháng 2.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Horse sẽ hủy niêm yết.
Đối với cổ phiếu FLC.
Theo đó thì gần 710 triệu cổ phiếu FLC.
Sẽ bị loại khỏi sàn HOSE.
Vì vi phạm nghiêm trọng.
Nghĩa vụ công bố thông tin và các trường hợp khác.
Gần 710 triệu cổ phiếu FLC.
Của công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Sẽ được Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Thực hiện chuyển dữ liệu đăng ký.
Lưu ký từ thị trường HOSE sang Upcom.
Kể từ ngày 22 tháng 2.
Thưa quý vị.
Trước nguy cơ cháy nổ vẫn luôn hiện hữu.
Tại chợ truyền thống.
Ngành chức năng tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tăng cường công tác kiểm tra.
Tuyên truyền quy định liên quan đến an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngoài 4 chợ loại 1 được kiểm tra thường xuyên.
Định kỳ hai lần một năm.
Thì các chợ truyền thống quy mô cấp phường xã.
Cũng được công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường kiểm tra.
Xử lý vi phạm liên quan đến an toàn cháy nổ.
Hậu quả vụ cháy chợ Tam Bạc.
Xảy ra tại thành phố Hải Phòng vừa qua.
Được cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và ban quản lý chợ tuyên truyền đến từng tiểu thương.
Chợ Phú Lộc, quận Thanh Khê.
Con số thống kê cụ thể về thiệt hại vẫn chưa dừng lại.
Nhưng đây sẽ là hồi chuông cảnh báo.
Về mối nguy hại nếu lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Sợ lo, lo cho tiểu thương.
Tại vì mình là người trong chợ.
Là tiểu thương trong chợ.
Là lo đề phòng, lo chuẩn bị cái bình nước.
Rồi lo thí dụ thấy.
Cái mùi khúa chi rồi này nọ.
Là cũng lo hết chứ.
Cũng là còn lo kiểm tra điện.
Đi về tắt điện.
Mình thấy nữa là mình thấy ấn tượng được trong mắt là ám ảnh hoài.
Ám ảnh trước mắt mình hoài mãi.
Cho nên mình phải cố ý.
Để giữ gìn lại.
Đừng mà đừng có cho cháy là được.
Ý thức của tiểu thương là vấn đề cốt lõi.
Để đảm bảo an toàn cháy nổ tại chợ.
Tuy nhiên, qua kiểm tra tại chợ Phú Lộc.
Việc bố trí hàng hóa không đảm bảo khoảng cách an toàn.
Cản trở lối thoát nạn.
Hệ thống báo cháy.
Tự động được đầu tư từ lâu.
Đến nay đã không còn hoạt động.
Các lỗi vi phạm này đã từng bị công an quận Thanh Khê.
Xử phạt gần 7 triệu đồng.
Đến nay đâu lại vào đấy.
Lô quay bây giờ nó nhỏ.
Mà hàng hóa nó nhiều.
Thì tất nhiên họ phải ra vào ra vào.
Cái chỗ này nó rất là tế nhị.
Thật là ban quản lý lực lượng bảo vệ.
Rất là cẩn thận.
Những trường hợp nào vi phạm.
Nó cắt điện hoàn toàn.
Tiếp tục kiểm tra tại chợ Quán Hộ.
Phường Thanh Khê Đông.
Hệ thống báo cháy.
Tự động đã không còn hoạt động.
Hệ thống điện thì xuống cấp.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro mất an toàn.
Và xử lý tình huống khi có cháy nổ xảy ra.
Đây cũng là tồn tại chủ yếu hiện nay.
Tại hầu hết các chợ truyền thống.
Đa số thì người dân bị tiểu thương ở đây thì.
Cái việc chấp hành.
Các quy định về an toàn phòng cháy là có.
Tuy nhiên là cái kiến thức của họ.
Còn hạn chế.
Cho nên là công an phường luôn là đẩy mạnh.
Cái công tác gọi là tuyên truyền.
Đối với lại.
Đối với các tiểu thương trong chợ.
Hàng năm thì tổ chức là 2 đến 3 buổi tuyên truyền.
Về các kiến thức về an toàn phòng cháy chữa cháy cũng như đưa ra một số.

Cháy điển hình.
Để cho bà con nâng cao cái ý thức.
Trong việc chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy cháy.
về an toàn phòng cháy cháy
Thì cũng đã nhắc nhở.
Cái việc sắp xếp hàng hóa.
Của các tiểu thương trong chợ.
Đồng thời cũng có cái.
Lập biên bản những vi phạm.
Về các lỗi về phương tiện phòng cháy cháy.
Vì cái lối thoát nạn.
Về cái phương án chữa cháy.
Đối với cơ sở không đảm bảo.
Hiện nay Đà Nẵng có 74 chợ truyền thống.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thành phố Đà Nẵng cùng 7 quận huyện.
Đang đồng loạt triển khai kiểm tra.
Việc chấp hành quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại tất cả các chợ.
Đối với các chợ loại một như chợ Cồn.
Chợ Hàng, chợ Đầu Mối, chợ Đống Đa.
Ngoài kiểm tra định kỳ, ban quản lý chợ.
Phối hợp tổ chức diễn tập phương án.
Nâng cao trách nhiệm của đội chữa cháy.
Cơ sở cũng như tiểu thương.
Giảm thiểu nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế khác.
Đáng chú ý, nhiều dòng iPhone.
Đồng loạt giảm giá mạnh sau Tết Nguyên đán.
Do tồn kho lớn trong khi.
Nhu cầu trên thị trường giảm sút, sức mua chậm.
Đáng chú ý là chỉ sau hơn 4 tháng.
Mở bán tại thị trường Việt Nam.
Thì các mẫu iPhone 14 được giảm giá khá mạnh.
Hiện thị trường Việt Nam.
Lọt vào top có giá bán iPhone.
Rẻ nhất trên thế giới.
Hiện iPhone 14 với 128 GB.
Giảm 5 triệu đồng.
Từ 24,99 triệu đồng.
Xuống còn 19,99 triệu đồng.
Thì từ 22,99 triệu đồng.
Xuống còn 22,79 triệu đồng.
Giảm 8,6 triệu đồng.
Từ mức 36,99 triệu đồng.
Về còn 28,39 triệu đồng.
Tại thành phố Hà Nội thì.
Dâu tây Sơn La đang nhuộm đỏ siêu thị.
Cửa hàng trái cây, chợ truyền thống.
Và chợ mạng.
So với thời điểm đầu mùa.
Tức là trước Tết Nguyên đán.
Loại quả đặc sản của Sơn La này đã hạ nhiệt.
Hiện dâu tây loại VIP.
Giao động từ 400 đến 550 nghìn đồng một kg.
Loại dâu lớn có giá.
từ hai trăm bảy mươi ba trăm năm mươi đồng một kg
Đến 350.000 đồng một kg.
Loại nhỡ có giá là từ 180 đến 220.000 đồng một kg.
Dâu bi là giá từ 90 đến 150.000 đồng một kg.
Giá giảm về mức bình dân hơn.
Nên dâu tây cũng trở thành mặt hàng.
Được nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
Thưa quý vị, thời điểm này.
Người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đang bước vào vụ thu hoạch mía.
nhiên vụ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Quá trình tiêu thụ thuận lợi.
Giá bán mía ổn định so với nhiều năm.
nên nông dân đã tìm ra
Hết sức phấn khởi.
Những ngày này.
Gia đình chị Hờ Cuông.
Đang tích cực thuê người thu hoạch mía.
Năm nay, tuy chi phí phân bón đầu vào tăng cao.
Nhưng người dân trồng mía vẫn phấn khởi.
Vì cây mía được thu hoạch với giá ổn định.
Trừ chi phí, gia đình chị Hờ Cuông.
Thu lãi khoảng 40 triệu đồng trên một hectare.
Điều này khiến nhiều người dân.
Quyết định gắn bó lâu dài với cây mía.
Thấy nhà nào giờ trồng mía.
Thấy cũng ổn.
Trước đây cũng trồng mì.
Nhưng mà so với trồng mía.
Thì mía nó đỡ hơn mì.
Tiền mía thì.
Mình chỉ làm một ấy thôi, một lần thôi.
Còn mì là cứ làm hàng tháng.
Rồi sạc có là nhiều tốn công nhiều.
Mía là cây trồng chủ lực nhiều năm qua.
Tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Với hơn 6 hectare.
Tại 8 trên 13 xã, thị trấn.
Do ảnh hưởng của mưa nhiều.
Nên gây khó khăn cho việc thu hoạch.
Tiến độ mới đạt khoảng trên 1 ha.
Năng suất trung bình ước tính 80 tấn trên một hectare.
Giá mía đầu vụ được thu mua.
Với giá hơn 1 triệu đồng một tấn.
Trừ chi phí, nông dân thu về khoảng.
Từ 30 đến 50 triệu đồng một hectare.
Tùy năng suất.
Giá mua mía thì hiện tại là công ty đang mua.
Xô là 1 triệu 050.
Và cao hơn vụ trước là 2.
Tên Toán.
Cái lợi ích của việc mua xô là đảm bảo.
Cho cái lợi nhuận của người dân.
Mà thu hoạch đầu vụ.
Thường thường là mía thu hoạch đầu vụ là không có chín.
Chưa chín nên là nó ảnh hưởng.
Đến cái CCS.
Nên là năm nay là công ty là cải thiện mua xô.
Huyện cũng đã định hướng.
Các cái vùng sản xuất chuyên canh.
Tập trung cho cái cây mía.
Ví dụ như những cái diện tích.
Mà lớn hiện nay là chủ yếu tập trung.
Ở xã Ea Bin và Chư Prao.
Song song với vấn đề này là phải chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nghĩa là chuyển đổi cơ cấu ở đây.
Muốn nói là chuyển đổi cái giống.
Thay vì những cái giống cũ thì thay vào những giống mới.
Có cái tiềm năng, cái năng suất cao.
Và đáp ứng với cái biến đổi.
Của khí hậu thời tiết.
Toàn tỉnh Đắk Lắk hiện có hơn

Mía đang là cây trồng được mùa, được giá.
Gắn bó với nông dân trong bối cảnh.
Các cây trồng khác ngày càng bấp bênh.
Phấn khởi vì vụ mía được giá.
Nhưng nông dân vẫn phải lo lắng.
Khi chi phí sản xuất, phân bón, nhân công tăng cao.
Để người dân an tâm gắn bó lâu dài.
Với cây mía.
Tỉnh Đắk Lắc đang giả soát, phát huy những vùng trồng mía hiệu quả.
Khuyến cáo người dân áp dụng tiến bộ khoa học.
Trong trồng trọt, chăm sóc để nâng cao năng suất cây mía.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng biên tập viên Kim Thảo điểm qua những tin tức kinh tế.
Đáng chú ý trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán mở phiên ngày 20 tháng 2.
Khá tích cực khi cổ phiếu tăng mạnh.
Trong đó nhóm bất động sản có lượng giao dịch ấn tượng.
Ngay trong phiên sáng.
Chỉ số đại diện nhóm bất động sản trên sàn HOSE là VNReal.
Đang tăng 2,6.
Mạnh nhất trong các chỉ số ngành.
NVL tăng 6,43.
Giao dịch 209 tỷ đồng.
DIG tăng 5,9.
Giao dịch 117,7 tỷ đồng.
VHM tăng 3,9.
Giao dịch 102 tỷ đồng.
DXG tăng 5.
83% thanh khoản 99 tỷ đồng.
VN Index chốt phiên sáng tăng 1,4.
Tương đương 15.
Độ rộng rất tốt với 327 mã tăng.
65 mã giảm.
Trong đó 16 mã kịch trần.
63 mã khác tăng trên 1%.
VN30 Index tăng một.
1,59% với 28 mã tăng, một mã giảm.
Cổ phiếu duy nhất giảm giá.
Là VJC đang rơi nhẹ 0,39%.
Và BCM tham chiếu.
Còn lại 19 mã khác đang tăng từ 1% trở lên.
Động thái trên của thị trường diễn ra.
Khi ngân hàng nhà nước đã dành một gói tín dụng.
Cho lĩnh vực bất động sản trị giá 120.000 tỷ đồng.
Với lãi suất cho vay thấp hơn.
năm đến 2 điểm phần trăm.
So với bình quân thị trường.
Cục Thuế thành phố Cần Thơ.
Vừa có quyết định xứ phạt vi phạm hành chính về thuế.
Đối với công ty cổ phần phân bón.
và hóa chất dầu khí Tây Nam Bộ.
Mã chứng khoán PSW số tiền hơn 750 triệu đồng.
Và truy thu thuế tại doanh nghiệp này.
Công ty cổ phần phân bón.
và hóa chất dầu khí Tây Nam Bộ.
Bị phạt tiền hơn 121 triệu đồng.
Do có hành vi khai sai.
Dẫn đến thiếu số thuế giá trị gia tăng phải nộp.
Tháng 12 năm 2020.
Và thiếu số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Để khắc phục hậu quả.
PSW bị truy thu thuế số tiền hơn 607 triệu đồng.
Bao gồm truy thu thuế thu nhập doanh nghiệp.
Gần 426 triệu đồng.
Và truy thu thuế giá trị gia tăng.
Gần 182 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty phải nộp hơn 28 triệu đồng.
Tiền chậm nộp tiền thuế.
Tổng cộng tiền phạt, tiền chậm nộp các loại thuế.
Hơn 750 triệu đồng.
kết quả kinh doanh năm hai nghìn hai mươi
Lãi ròng của PSW giảm hơn 80.
Còn hơn 11 tỷ đồng.
Dù doanh thu cả năm tăng 31.
Lên gần 3,5 ngàn tỷ đồng.
Mức giảm này phần lớn do khoản lỗ ròng 9 tỷ đồng.
Trong quý tư.
Liên quan đến khoản vay 1.600 tỷ đồng.
Tại MSB, công ty cổ phần tập đoàn đầu tư.
Địa ốc Nova, Novaland.
Vừa công bố nghị quyết thông qua.
Việc bổ sung bên đảm bảo cho nghĩa vụ.
Đối với khoản vay của công ty này.
Novaland phê duyệt việc bổ sung tài sản đảm bảo.
Từ bên đảm bảo là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Delta Valley Bình Thuận.
Để bảo đảm cho nghĩa vụ vay vốn của công ty.
Với khoản vay đã được thông qua.
Tại nghị quyết 67 và nghị quyết 68.
Về tài sản đảm bảo.
Novaland cho biết quyền tài sản sẽ bao gồm.
Các quyền khai thác, quyền chuyển nhượng, bán.
Quyền cho thuê mượn, quyền quản lý, quyền sử dụng.
Quyền hưởng lợi của một số sản phẩm.
Tại dự án khu thương mại dịch vụ du lịch.
Kết hợp nghỉ dưỡng số 4, khu thương mại dịch vụ du lịch.
các hợp nghị dưỡng số năm khu thương mại dịch vụ du lịch
Khu thương mại dịch vụ du lịch nghỉ dưỡng số 6.
Và khu thương mại dịch vụ du lịch nghỉ dưỡng số 7.
Thuộc dự án tổ hợp khu du lịch thung lũng đại dương.
Do Delta Valley Bình Thuận làm chủ đầu tư.
Trước đó, Novaland kiến nghị.
Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước ban hành một số quy định.
Cho phép các ngân hàng giãn hoãn.
Và giữ nguyên nhóm nợ cho các dự án bất động sản.
Từ 2 đến 3 năm.
Để giúp các doanh nghiệp có thời gian chờ thị trường hồi phục.
Và hoàn thiện pháp lý dự án.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Xây dựng.
Về hướng dẫn thực hiện thí điểm xây dựng nhà đổ xe cao tầng.
Lắp ghép sử dụng công nghệ xếp xe bán tự động trên địa bàn thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Hệ thống bến bãi đỗ xe của thành phố hiện chỉ đạt khoảng 20% quy hoạch.
Thiếu hơn 900 hecta so với chỉ tiêu gần 1.200 hecta.
Khu vực trung tâm thành phố có 4 bãi đỗ xe ngầm.
Nhưng đến nay chưa có công trình nào được triển khai.
Điều này khiến nhu cầu đỗ xe ô tô ngày càng bức bách.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Việc triển khai công trình nhà đỗ xe cao tầng lắp ghép, xây dựng tạm thời.
Là rất cần thiết.
Nhằm giải quyết phần nào nhu cầu đỗ xe của người dân, doanh nghiệp.
Góp phần kéo giảm ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên, việc xây dựng công trình này chưa có tiền lệ.
Và cần xem xét đảm bảo phù hợp quy định.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Xây dựng có hướng dẫn.
Về một số nội dung liên quan đến xây dựng công trình tạm.
Là nhà đỗ xe cao tầng lắp ghép.
Như trình tự thủ tục lập, phê duyệt chủ trương đầu tư, dự án đầu tư.
Cơ sở thẩm định phê duyệt dự án, thiết kế, trình tự.
Thủ tục thực hiện cấp phép xây dựng.
Còn Công an tp Hcm thông tin.
Hiện trên địa bàn đường thủy thành phố.
Chưa có khu vực nào được cấp phép và quy định.
Là vùng phục vụ vui chơi giải trí dưới nước.
Qua nắm bắt tình hình hoạt động giao thông trên tuyến đường thủy.
Công an thành phố phát hiện tình trạng sử dụng mô tô nước hoạt động.
Trên sông Sài Gòn gây nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo các quy định hiện nay, các loại hình vui chơi giải trí dưới nước.
Chỉ được phép hoạt động trong vùng nước được cấp phép.
Hiện trên địa bàn đường thủy thành phố.
Chưa có khu vực nào được cấp phép.
Và quy định là dùng nước phục vụ vui chơi giải trí dưới nước.
Do đó, hầu hết các phương tiện mô tô nước ở đây.
Đều hoạt động sai vùng nước quy định.
Công an thành phố cũng đã triển khai tổng kiểm tra phương tiện.
Phục vụ vui chơi giải trí dưới nước trên địa bàn đường thủy thành phố.
Và chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, xử lý.
Đối với các phương tiện thể thao, giải trí dưới nước như mô tô nước.
Thuyền SOB, thuyền kayak, phương tiện chở khách, du thuyền, vân vân.
Trên địa bàn đường thủy thành phố.
Thưa quý vị, muối đang được thu mua ở mức giá cao.
Nhưng diêm dân tỉnh Bạc Liêu không có hạt muối nào để bán.
Nguyên nhân là do những trận mưa trái mùa trong thời gian qua.
Đã làm tan chảy những hạt muối trắng chuẩn bị thu hoạch trên đồng.
Khiến diêm dân trắng tay.
Hàng năm vào thời điểm này, diêm dân ở tỉnh Bạc Liêu.
Đã bước vào đợt thu hoạch thứ hai trong vụ muối.
Tuy nhiên, năm nay bà con chưa thu hoạch được hạt muối nào.
Từ trước tới đến nay, bà con lao đao khi ruộng muối gần kết tủa hạt.
Lại bị những trận mưa trái mùa xóa sạch.
Với gần 1.500 hecta, Bạc Liêu là một trong những địa phương.
Có diện tích sản xuất muối lớn cả nước.
Hạt muối nơi đây nổi tiếng do có màu trắng hồng, khô chắc không tạp mùi.
Mặc dù nghề làm muối Bạc Liêu đã tồn tại hơn 100 năm.
Và đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2000.
Nhưng diêm dân ở đây vẫn chưa thể giàu lên từ muối.
Nguyên nhân là do diện tích canh tác của từng gia đình không nhiều.
Giá cả không ổn định, khâu tiêu thụ còn bất cập.
Nhất là vào những năm gặp thời tiết bất lợi.
Càng làm cho thu nhập từ nghề muối của người dân thêm bấp bênh.
Những ngày này khi bình minh lên.
Cũng là lúc ngư dân Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận bận rộn ra biển đánh bắt ruốc.
Với giá hơn 10.000 đồng mỗi kg.
Thì người dân có thể kiếm tiền triệu mỗi ngày.
Những ngày tháng 2 tại vùng biển gần bờ Hàm Tiền Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Ngư dân bận rộn với những mẻ lưới đầy ruốc tươi rói.
Việc xác định vị trí nhiều rút.
Dựa vào kinh nghiệm quan sát của ngư dân.
Đặc biệt, ruốc biển thường xuất hiện dày đặc.
Vào lúc bình minh ở vùng nước nông dưới chân con sóng vỗ.
Người đi cào ruốc theo từng nhóm.
Chia nhau đi quan sát mặt biển.
Khi phát hiện khu vực nhiều ruốc.
Thì gọi thông báo cho nhau đến cùng cào.
Thì nó vô mình lỗi ra thì thấy nó nhảy.
Ra mình biết quýnh thôi. Nó tùy theo à.
Chạy ít à. Cái bữa nào nó.
Nhiều thì một lát thì có.
Tạ có, hai tạ cũng có nữa. Rút.
Còn có tên là tép biển.
Có hình dạng như con tôm nhỏ.
Nhưng lại có giá trị dinh dưỡng rất cao.
Khi gặp luồng rút.
Hai người lội xuống biển thả lưới.
Dày rút rồi thu lưới vét lên bờ.
Trải tấm bạt lên bờ biển.
Rồi vũ lưới cho ruốc đổ ra.
Những con ruốc tươi rói.
Lấp lánh một màu hồng tươi.
Cứ như thế, một buổi sáng.
Ngư dân có thể cào nhiều mẻ lưới.
Và thu về từ 1 đến 2 tạ ruốc.
Tùy từng hôm.
Nếu mà con thì 10 ngàn à.
Còn bán khách thì vài chục. Là cái này là người ta làm mắm ruốc.
Ruốc được thương lái thu mua giá cao hay thấp.
Tùy vào độ tươi và chất lượng con ruốc.
Giá dao động trên 10.000 đồng mỗi kg.
Nên mỗi sáng.
Nếu cào được hơn một tạ ruốc.
Thì ngư dân có thể kiếm hơn 1 triệu đồng.
Đến du lịch Mũi Né những ngày này.
Du khách tắm biển cũng sẽ được xem.
Ngư dân cào ruốc.
Và mua ruốc tươi về chế biến.
Thưa quý vị, đến nay.
Phần mềm trí tuệ nhân tạo.
ChatGPT chưa cho phép đăng ký trực tuyến.
Tại Việt Nam.
Muốn sở hữu tài khoản để trải nghiệm tính năng.
Mà công cụ này mang lại.
Thì người dùng phải trải qua nhiều thao tác phức tạp.
Không phải ai cũng có thể làm được.
Chính vì thế trên các trang mạng xã hội nở rộ.
Những hội nhóm mua bán cho thuê tài khoản ChatGPT.
Chuyên gia cảnh báo có nhiều rủi ro.
Mà người dùng có thể gặp phải.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc.
Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Với từ khóa mua bán tài khoản ChatGPT.
Công cụ tìm kiếm Google cho ra hơn 3,8 triệu kết quả.
Chỉ trong 0,6 giây.
Các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook.
Với hàng chục ngàn người theo dõi.
Cũng rầm rộ quảng cáo.
Với những cam kết để thu hút người có nhu cầu.
Trên ứng dụng Google Play hay App Store.
Cũng xuất hiện nhiều phần mềm chat GPT.
Với giao diện bắt mắt.
Với hàng trăm hàng ngàn lượt tải về.
Chuyên gia an ninh mạng cho rằng.
Việc mua bán hoặc thuê tài khoản ChatGPT.
Đang diễn ra rầm rộ vì độ nóng của phần mềm trí tuệ nhân tạo này.
Tuy nhiên, có nhiều nguy cơ.
Người dùng cần hết sức cảnh giác.
Chính vì cái sự hạn chế chưa cho phép.
Sử dụng tại thị trường Việt Nam.
Thành ra rất nhiều cái thông tin.
Mua bán tài khoản trên mạng.
Và có nhiều cái thông tin là gì?
Download những cái phần mềm trên Google Play.
hoặc là trên App Store.
Và chúng tôi xác định ra là.
Cũng có những cái phần mềm giả mạo.
Thông tin đăng ký ChatGPT chia sẻ trên mạng xã hội.
Thì họ click vào.
Và khi họ click vào thì không có rất là nhiều trường hợp.
Chúng tôi ghi nhận được là click luôn là kèm theo.
Những cái mã độc nó nằm trên đó.
Và những cái phần mềm gián điệp khi mà click vào.
Cài vào thì nó sẽ gì? Nó.
Nó gắn vào trong máy của mình.
Thì như vậy nguy cơ rò rỉ thông tin.
Mất dữ liệu, mất các tài khoản như ngân hàng.
Rồi số điện thoại, tin nhắn điện thoại.
Là hoàn toàn có khả năng xảy ra.
Nhiều người cũng đăng tin quảng bá.
Tài khoản OpenAI ChatGPT.
Sử dụng vĩnh viễn giá chỉ 35 đồng.
Có sẵn tiền tài khoản tạo sẵn.
Chỉ việc đăng nhập vào để sử dụng.
Đầy đủ chức năng.
Để nhận được tài khoản, người mua phải chuyển khoản trước.
Do đó nhiều đối tượng sẽ lợi dụng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền, sau đó chặn liên lạc.
Hoặc đưa tài khoản giả mạo không sử dụng được.
Nếu mà có nhu cầu thử nghiệm ChatGPT.
Thì cũng không nên là.
Tin vào hoặc là download.
Những cái đường link trên.
Được chia sẻ tràn lan trên Facebook.
Hoặc là trên các mạng xã hội khác.
Tôi khuyên là không nên.
Tại vì những cái thông tin đó, những cái trang đó.
Hiện nay rất là nhiều cái thông tin là.
Giả mạo. Nếu mà có muốn.
Thì cũng nên tham khảo những cái chuyên gia.
Về có kiến thức về an ninh mạng.
Họ sẽ xác định được là.
Những cái trang đó, những cái tin đó, những cái đường link đó.
Những cái phần mềm đó có những cái mã độc.
Kèm theo phía sau không? Có những phần mềm gián điệp.
Kèm theo phía sau không?
Khi ChatGPT xuất hiện, chỉ mất vài giây.
Thì hầu hết các câu hỏi thắc mắc theo yêu cầu.
Đều có thể được giải đáp.
Theo giới phân tích, bên cạnh những lợi thế.
ChatGPT cũng đặt ra nhiều nguy cơ về pháp lý.
Vi phạm sở hữu trí tuệ.
Nếu người dùng tin tưởng mù quáng vào trí tuệ nhân tạo.
Trí tuệ nhân tạo không phải là một chủ thể.
Chưa được pháp luật công nhận là một chủ thể.
Sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để phục vụ cho công tác.
Làm bài nghiên cứu của mình.
Mà không sử dụng cái.
Trí tuệ của mình.
Cái công sức của mình.
Bài viết từ thực lực của mình.
Thì trong trường hợp này mình copy lại.
Thì có thể được hiểu đó là những trường hợp đó là.
Và những bài viết đó.
Những sản phẩm đó cũng không được đăng ký.
Cái quyền sở hữu.
Đối với tác phẩm đó.
Bởi vì mình mang tính chất là đạo văn.
Sự phát triển vượt bậc của trí thông minh nhân tạo AI.
Trong đó có ChatGPT.
Nhiều nhận định cho rằng một số ngành nghề sẽ bị ảnh hưởng.
Có thể cắt giảm nhân sự ở tương lai không xa.
tuy nhiên các quyết định quan trọng
Vẫn nằm trong tay con người.
ChatGPT hay là IELTS.
Thì nó đều là cái công cụ hỗ trợ.
Cho tất cả mọi ngành nghề.
Liên quan đến vấn đề pháp lý.
Và những văn bản pháp luật pháp lý.
Thường xuyên được thay đổi, cập nhật thường xuyên liên tục.
Nếu mà người dùng mà quá tin tưởng vào cái phần mềm này.
Thì cũng dễ dẫn đến những cái rủi ro.
Những cái hậu quả pháp lý.
Mà khó kiểm soát được.
Theo các chuyên gia.
Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo ChatGPT.
Vẫn chỉ dừng ở mức độ tham khảo.
Và không nên mua bán tài khoản.
Về những rủi ro có thể gặp phải.
Và những thông tin vừa rồi trong mục Kinh tế phương Nam.
Đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.